Lợi dụng lúc giãn cách xã hội, năm đối tượng ở tỉnh Kiên Giang đã cắt trộm dây điện chiếu sáng công cộng để đem bán phế liệu.
Và trong lúc các đối tượng đang cất giấu hàng chục kg dây điện thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 11 giờ ngày 27 tháng 9, lực lượng tuần tra công an thành phố Rạch Giá đã phát hiện 5 đối tượng gồm Hà Văn Cường, Trần Thanh Long, Nguyễn Văn Hiếu, Trần Thanh Hiếu và Nguyễn Văn Đại.
Đang cất giấu trên 30 kg vỏ dây điện và dây điện còn lõi đồng tại một căn nhà hoang.
Nên đã mời các đối tượng về cơ quan làm việc.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận lợi dụng lúc đêm khuya người dân ngủ say nên đã rủ nhau đến các trụ điện trên tuyến đường thuộc phường Vĩnh Quang.
Để cắt trộm dây điện ba pha, là loại cáp điện dùng cho hệ thống chiếu sáng công cộng.
Sau đó cắt lấy lõi đồng đem bán phối liệu với giá là 100 120 nghìn đồng một kg.
Gần một tháng nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện trên 10 vụ trộm cắp trên 300 mét dây điện trên thành phố Rạch Giá.
Gây thiệt hại tài sản cho nhà nước và mất an toàn hệ thống lưới điện của địa phương.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.